Liên quan đến hành khách bay cùng chuyến bay với bệnh nhân COVID-19 thứ 34.
Tỉnh Lâm Đồng đã nắm bắt tình hình và lên kịch bản đối phó nếu hành khách này dương tính với SARS cov hai.
Trưa ngày 11 tháng 3, hành khách này đã được đưa đi cách ly.
Đến 21 giờ cùng ngày, thêm hai du khách nữa được cách ly tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng.
Trước tình hình trên, tỉnh Lâm Đồng đã yêu cầu các sở ngành liên quan lưu lại thông tin số điện thoại của hành khách.
Tăng cường việc giả soát, nắm bắt thông tin du khách nước ngoài.
Du khách từ vùng dịch đến Đà Lạt để kịp thời xử lý những trường hợp nghi nhiễm covid mười chín.